Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Con Tum về công tác xây dựng Đảng, xây dựng bộ máy trong hệ thống chính trị.
Và trao quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính cho rằng địa phương cần làm tốt công tác quy hoạch.
Định hướng chiến lược, phát triển hạ tầng, nâng cao năng lực con người.
Tỉnh có tiềm năng lớn song cơ chế còn hạn hẹp, công tác cải cách hành chính phải tiếp tục làm tốt hơn.
Phát huy được lợi thế về tiềm năng đất đai, vị trí địa lý và những sản phẩm đặc hữu như sâm Ngọc Linh.
Để tạo ra đột phá trong phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Trước đó, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị điều động phân công công tác.
Đối với ông Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Đến công tác tại Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng, theo quyết định của Bộ Chính trị điều động.
Chỉ định ông Dương Văn Trang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Kon Tum nhiệm kỳ 2000.